Theo Cục Cảnh sát Giao thông, từ hôm nay mùng 1 tháng 6, phần mềm tra cứu thông tin giấy phép lái xe và phương tiện vi phạm qua hình ảnh sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Người dân có thể vào trang http://www.csgt.vn để tra cứu xem liệu biển số xe của mình có nằm trong danh sách xe vi phạm hay không.
Công cụ tra cứu được tích hợp trên trang thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông, giúp người dân tra cứu dữ liệu một cách dễ dàng.
Xem liệu biển số xe của mình có nằm trong danh sách xe vi phạm hay không.
Phần mềm còn giúp chia sẻ dữ liệu phục vụ công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, giúp kiểm soát giấy phép lái xe, phục vụ công tác cấp đổi giấy phép lái xe.